Tại quảng trường 24 tháng 4, thị trấn huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng Đắc Tô Tân Cảnh, 24 tháng 4 năm 1972, 24 tháng 4 năm 2017 và đón nhận bằng di tích quốc gia đặc biệt địa điểm chiến thắng Đắc Tô Tân Cảnh.
Chiến dịch Xuân Hè năm 1972 diễn ra 68 ngày đêm, quân giải phóng của ta lần lượt tấn công và đập tan các tuyến phòng thủ của địch, tiêu diệt gọn cụm phòng ngự Đắc Tô Tân Cảnh, nơi Mỹ ngụy mệnh danh là vành đai thép ở Bắc Tây Nguyên.
Với chiến dịch Xuân Hè năm 1972 ở Bắc Tây Nguyên, ta đã giải phóng trên 4 vạn dân và mở rộng vùng giải phóng, tạo thành một căn cứ địa liên hoàn của ba nước Đông Dương từ Hạ Lào, Đông Bắc Campuchia nối liền với Kon Tum và căn cứ khu ủy 5.
Gần nửa thế kỷ đã trôi qua.
Địa điểm chiến thắng Đắc Tô Tân Cảnh trở thành địa chỉ về nguồn cho các thế hệ người Việt Nam, đặc biệt là nhân dân các dân tộc trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Nơi đây cũng trở thành điểm đến ý nghĩa của du khách trong nước và quốc tế muốn khám phá và tìm hiểu về chiến trường xưa.
Với ý nghĩa lịch sử sâu sắc trong quá khứ cũng như hiện tại và tương lai, địa điểm chiến thắng Đắc Tô Tân Cảnh được Thủ tướng Chính phủ công nhận là di tích cấp quốc gia đặc biệt.